Thủ tướng Chính phủ vừa đồng ý sử dụng vốn còn lại của dự án đường Hồ Chí Minh đoạn La Sơn Túy Loan theo hình thức xây dựng, chuyển giao để mở rộng nền đường đoạn Hòa Liên Túy Loan, xây dựng nút giao Túy Loan kết nối đường cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi và một số hạng mục khác theo tiêu chuẩn cao tốc 4 làn.
Năm 2011, Bộ Giao thông Vận tải đã có quyết định phê duyệt báo cáo nghiên cứu khả thi xây dựng đường Hồ Chí Minh đoạn La Sơn - Túy Loan theo hình thức BT, xây dựng chuyển giao với chiều dài 77 km, quy mô đường cao tốc loại B, 4 làn xe chạy, 2 làn dừng xe khẩn cấp.
Dự án có tổng mức đầu tư 20.773 tỷ đồng, vay vốn của ngân hàng Tokyo Mitsubishi 510 triệu đô la Mỹ để chủ động về nguồn vốn đầu tư thực hiện dự án.
Tuyến cao tốc La Sơn Túy Loan, Bộ Giao thông Vận tải đã phê duyệt phân kỳ đầu tư giai đoạn 1, quy mô 2 làn xe, các yếu tố kỹ thuật khác theo tiêu chuẩn đường cao tốc để thuận lợi khi có điều kiện mở rộng thành đường cao tốc. Tổng mức đầu tư 11.484 tỷ đồng.
Đến nay, theo báo cáo của Bộ Giao thông Vận tải, dự án đang thi công đạt khoảng 45% khối lượng, dự kiến sẽ hoàn thành toàn tuyến cuối năm 2017.
Tuy nhiên, trong quá trình thực hiện, do giá nhiên liệu, xăng, dầu giảm, khối lượng được cập nhật chính xác, đồng thời chuyển đoạn DT 14B nối quốc lộ 1 với cao tốc dài 4,5 km cho tỉnh Thừa Thiên Huế đầu tư và một phần chi phí dự phòng không sử dụng.
Do những năm qua, chỉ số giá tiêu dùng thấp nên đến thời điểm hiện nay, tổng mức đầu tư dự án còn lại khoảng 2.900 tỷ đồng.
Với khoản vốn dư này, Bộ Giao thông Vận tải vừa có đề nghị Thủ tướng Chính phủ cho phép sử dụng để thực hiện một số hạng mục theo tiêu chuẩn cao tốc 4 làn xe như mở rộng nền đường, công trình hầm đường bộ, cầu nhỏ, mở rộng nền, mặt đường đoạn Hòa Liên, Túy Loan, xây dựng nút giao Túy Loan, kết nối đường cao tốc Đà Nẵng, Quảng Ngãi và một số hạng mục khác.